Ngay sau đó, tổ công tác đã mời những người này về trụ sở làm việc, lập biên bản.
Ra quyết định xử phạt mỗi trường hợp 2 triệu đồng.
Tính đến sáng nay ngày 27 tháng 7, tỉnh Đắk Lắk ghi nhận 128 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, mỗi người dân cần nâng cao ý thức cộng đồng trách nhiệm.
Để cùng với cả hệ thống chính trị chung tay đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 đối tượng.
Nguyễn Trọng Lợi, Võ Thị Kim Tuyến và Nguyễn Bình An có hành vi tàng trữ.
Mua bán trái phép trên 17 kg ma túy.
Trong đó Nguyễn Trọng Lợi là đối tượng cầm đầu bỏ trốn và mới bị các trinh sát bắt giữ tại Đồng Tháp.
Cơ quan điều tra đã thu giữ hơn 17 kg ma túy, nhiều súng và mã tấu.
Trước đó khoảng 3 giờ sáng ngày 11 tháng 6, lực lượng công an phát hiện tại căn nhà số 12 E1.
Thuộc khu dân cư Vĩnh Phú 1, phường Vĩnh Phú có nhiều người tụ tập nên tiến hành kiểm tra hành chính.
Quá trình truy bắt, lực lượng công an đã bắt giữ được Nguyễn Bình An, Võ Thị Kim Tuyến và một số người khác.
Khám xét căn nhà này phát hiện hơn 17 kg ma túy, nhiều súng và mã tấu.
Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với các bị cáo Nông Văn Hòa.
Phương Văn Kế, Hoàng Văn Ba và Lưu Văn Trường cùng chú tại xóm Lũng Phắc, xã Đàm Thủy.
Huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Theo cáo trạng, khi được người đàn ông tên Sang thuê tổ chức người khác xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Hòa đã thuê Kế, Chiến, Ba và Trường đưa dẫn 25 người từ xóm Bản Dít, xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh.
Đến mốc 820/2 thuộc địa phận Đàm Thủy để các công dân này xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Với số tiền công thỏa thuận là 500 nhân dân tệ một người.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nông Văn Hòa 10 năm tù.
Phương Văn Kế 9 năm tù.
Hoàng Văn Ba và Lưu Văn Trường mỗi người mỗi bị cáo 8 năm tù cùng về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Thông tin về truy nã tội phạm sẽ kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phương Huyền Nhung, sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại số 220 đường Máng Nước, thôn Cái Tắt, xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Bá Đức, sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại số 5 trên 72 trên 2.
39 Lê Lợi, phường Lê Lợi, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Và đối tượng Vũ Quốc Huy, sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn 4, xã Tam Hưng, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng về tội trộm cắp tài sản.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.